Phong trào đăng ký hiến tặng mô tạng tại Việt Nam trong những năm qua đã thu hút được trên 25.000 người đồng hành và ủng hộ.
Đây là phong trào mang ý nghĩa cao đẹp, lan tỏa tình yêu thương.
Để tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền vận động tham gia hiến tặng mô tạng.
Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia phát động cuộc thi viết về đề tài hiến ghép mô tạng.
Mang tên Trao tặng yêu thương, nối dài sự sống.
Với mong muốn mang những thông điệp của những nhà hảo tâm đến với hàng triệu trái tim nhân ái.
Cuộc thi nhằm mục đích tìm ra những tác phẩm viết về đề tài hiến ghép tạng có chất liệu gây xúc động, xúc tích.
Tác phẩm là những câu chuyện tác động lớn tới người đọc để khích lệ phong trào hiến tặng mô tạng trong nhân dân.
Bên cạnh đó còn tìm ra các nhân tố đặc biệt liên quan đến chủ đề tuyên truyền về hiến ghép tạng còn chưa được khai thác.
Nhằm tạo sân chơi cho các cá nhân, nhà báo, nhân dân cả nước tâm huyết với đề tài hiến ghép tạng.
Có cơ hội thể hiện thông qua các bài viết về những câu chuyện hiến tặng mô tạng.
Thời gian nhận bài thi từ ngày 25 tháng 8 năm 2019 đến ngày 31 tháng 10 năm 2019.
Lễ tổng kết và trao giải thưởng dự kiến được tổ chức vào ngày 15 tháng 11 năm 2015.